Tại buổi thăm và làm việc với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Giang, Bộ Tư lệnh Quân khu 2 tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã biểu dương cán bộ, chiến sĩ đã tích cực, chủ động tham gia có hiệu quả.
Vào việc củng cố cơ sở chính trị, góp phần phát triển kinh tế xã hội, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã.
Hội. Làm việc với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Giang, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao sự cố gắng của tập thể Đảng ủy, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Và toàn thể cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng tỉnh Hà Giang trong thời gian qua.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn trong năm 2018, các đồn biên phòng trên địa bàn tỉnh Hà Giang sẽ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Trở thành điểm sáng của lực lượng biên phòng toàn quốc.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Đảng ủy, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Giang tập trung triển khai thực hiện nghiêm túc công tác sẵn sàng chiến đấu.
Triển khai đồng bộ các biện pháp công tác biên phòng, chủ động làm chủ tình hình, bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới.
Đẩy mạnh công tác đối ngoại trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Trưa cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội đã đến thăm và làm việc với Bộ Tư lệnh Quân khu 2.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao cán bộ chiến sĩ Quân khu 2 đã phát huy truyền thống bộ đội Cụ Hồ và đã đạt được thành tích quan trọng trong năm 2000.
Một số nhiệm vụ trọng tâm năm 2018 đã triển khai thực hiện, trong đó có công tác chuẩn bị đón Tết Nguyên đán Mậu Tuất.
Những năm qua, các cán bộ chiến sĩ quân khu 2 đã luôn giữ gìn tốt mối quan hệ với Trung Quốc.
Đẩy mạnh hợp tác quan hệ hữu nghị đặc biệt toàn diện với nước bạn Lào, nhất là các tỉnh Bắc Lào.
Góp phần quan trọng xây dựng tuyến biên giới ngày càng ổn định và phát triển.
Trong dịp Tết Nguyên đán 2018, Chủ tịch Quốc hội chỉ đạo Quân khu 2 tổ chức vui xuân đón Tết với phương châm.
Vui tươi lành mạnh, an lành và tiết kiệm, sẵn sàng chiến đấu, tập trung chăm lo đời sống vật chất tinh thần cho bộ đội.
Chủ động phối hợp với cấp ủy, chính quyền các địa phương thăm hỏi, tặng quà, chăm lo cho các gia đình chính sách.
Người có công và gia đình bị thiệt hại nặng nề do lũ ống, lũ quét xảy ra trên địa bàn vừa qua.
Bảo đảm 100% các hộ trên địa bàn quân khu 2 đều được đón Tết vui vẻ, đầm ấm và hạnh phúc.